Vừa mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử vụ án cướp tài sản đối với ba bị cáo Phạm Kim Thành, Trịnh Công Sơn và Võ Văn Dương Minh Thái.
Theo cáo trạng, các đối tượng Thành, Sơn, Thái đều không có việc làm và nghiện game.
Để có tiền tiêu xài và chơi game, các đối tượng đã rủ nhau chuẩn bị hung khí đi cướp.
Vào khoảng 22 h 45 phút ngày 12 tháng 4 năm 2015, tại dãy nhà ông Nguyễn Quốc Trường tại ấp Kim Tây Kim, xã Gia Kiệm.
Phát hiện bà Bùi Thị Nguyệt ở một mình coi rẫy cho ông Trường, các đối tượng Thành, Sơn và Thái.
Đã dùng dao khống chế, đe dọa, uy hiếp, cướp của bà Nguyệt hai điện thoại di động và 7.240.000 đồng rồi bỏ trốn.
Ngày 13 tháng 4 năm 2015, các đối tượng trên đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thống Nhất bắt giữ cùng toàn bộ tang vật của vụ án.
Kết thúc phiên tòa, Tòa án Nhân dân huyện Thống Nhất đã tuyên phạt các bị cáo Phạm Kim Thành 6 năm tù.
Trịnh Công Sơn 5 năm tù và Võ Văn Dương Minh Thái 3 năm 6 tháng tù.
Hàng nghìn sản phẩm đồ chơi trẻ em bạo lực và thực phẩm có nguồn gốc Trung Quốc đã bị đội quản lý thị trường số 2.
Chi cục Quản lý thị trường Hà Nội phối hợp với đội cảnh sát kinh tế môi trường, Công an quận Hoàn Kiếm phát hiện bắt giữ.
Tại các điểm tập kết hàng hóa tại vỉa hè 41 Cầu Đông, 14 Hàng Cá, 819 Hồng Hà, 42 Hàng Mã, 19 Nguyễn Thiện Thuật thuộc địa bàn quận Hoàn Kiếm.
Lực lượng chức năng đã tịch thu hơn 3.000 sản phẩm đồ chơi bạo lực các loại gồm súng, đao kiếm cùng nhiều đồ chơi trẻ em khác.
Toàn bộ số đồ chơi này đều là hàng hóa nhập lậu, không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Cũng trong đợt kiểm tra này, lực lượng chức năng liên ngành đã phát hiện thu giữ hơn 1.000 sản phẩm thực phẩm nhập lậu gồm mì ăn liền, xì dầu, nước ngọt Green Tea, ô mai, thạch khô.
Trên bao bì đều in chữ Trung Quốc.
Các chủ hàng không xuất trình được hóa đơn chứng từ hợp pháp, đồng thời khai nhận đã thu mua trôi nổi trên thị trường để bán kiếm lời.
Hiện lực lượng chức năng đang hoàn thiện hồ sơ tiêu hủy toàn bộ số đồ chơi, đồng thời xử phạt các chủ hàng theo quy định của pháp luật.
Vào khoảng 10 giờ sáng qua ngày 16 tháng 9, lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm môi trường công an tỉnh Gia Lai tiến hành kiểm tra cơ sở kinh doanh bánh kẹo.
Tại số nhà 88, đường Lê Thị Hồng Gấm, phường Yên Đổ, thành phố Pleiku đã phát hiện nhiều sai phạm về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Qua kiểm tra, cơ quan công an phát hiện 25 hộp bánh trung thu quá hạn sử dụng.
Một số mặt hàng như bánh kẹo, dầu ăn, nước mắm, đồ hộp không có kệ tủ theo quy định mà sắp xếp trên nền nhà để lẫn lộn với một số hàng hóa khác như là thùng dầu nhớt.
Mặc dù đây là cơ sở phân phối mặt hàng bánh kẹo, rượu bia, nước mắm ở nhiều huyện trong tỉnh.
Nhưng chủ cơ sở không xuất trình được giấy tờ liên quan như là hợp đồng mua bán các loại hàng hiện có.
Giấy chứng nhận đủ điều kiện an toàn vệ sinh thực phẩm, giấy chứng nhận tiêu chuẩn sản phẩm, nguồn gốc mặt hàng theo quy định.
Phòng Cảnh sát môi trường Công an tỉnh đã lập biên bản niêm phong, lấy mẫu một số mặt hàng để kiểm tra chất lượng và xuất xứ của những sản phẩm trên.
Và xử phạt sai phạm của chủ cơ sở này theo quy định.
Cục điều tra chống buôn lậu, Tổng cục Hải quan vừa khởi tố 4 vụ án hình sự về tội buôn lậu, quy định tại Điều 153 Bộ Luật Hình sự.
Xảy ra tại cửa khẩu Cảng Tiên Sa, thành phố Đà Nẵng, cửa khẩu Tân Sơn Nhất, thành phố Hồ Chí Minh và cửa khẩu Nội Bài, thành phố Hà Nội.
Số hàng buôn lậu bị thu giữ gồm 3.797 kg ngà voi, hơn 4.000 kg vẩy tê tê, 12.570 kg đậu đỏ, 142 kg sừng tê giác, 342.
Chai rượu Macallan, Beluga, gần 260 cây thuốc lá ngoại nhãn hiệu Parliament.
Trong vụ buôn lậu thuốc lá, rượu ngoại, Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an xác định trước khi bị bắt giữ.
Lô hàng nêu trên, ông Nhữ Quốc Toản, chú tại huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang, từ Nga nhập cảnh vào Việt Nam là chủ hàng.
Đã 13 lần vận chuyển hàng hóa gồm mỹ phẩm, quần áo, sữa từ Nga về Việt Nam qua cửa khẩu Tân Sơn Nhất.
Thành phố Hồ Chí Minh và Nội Bài đều không khai báo hải quan.
Đối với số ngà voi sừng tê giác vẩy tê tê, cơ quan chức năng xác định nguồn gốc hàng xuất phát từ cảng Lagos.
Nigeria và cảng Paris Gudang, Malaysia về cửa khẩu cảng Tiên Sa, thành phố Đà Nẵng.
Bốn vụ án buôn lậu nêu trên đã được Cục Điều tra chống buôn lậu Tổng cục Hải quan chuyển hồ sơ đến Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Để thụ lý điều tra theo thẩm quyền, đồng thời gửi các quyết định nêu trên đến Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Để kiểm soát việc tuân thủ pháp luật theo quy định.
Trong những tháng gần đây, đường cát ở nước ta so với một số nước trong khu vực có sự chênh lệch về mặt giá cả.
Lợi dụng tình hình trên, nhiều đối tượng đã nhập lậu đường cát có xuất xứ từ Thái Lan, Campuchia để đưa vào trong nước tiêu thụ, kiếm lời.
Bất chấp những quy định của pháp luật, dẫn đến những hệ lụy về sức khỏe của người tiêu dùng và ảnh hưởng xấu đến thị trường mía đường trong nước.
Tại khu vực ấp 6, xã Lộc Tấn, huyện Lộc Ninh, lực lượng trinh sát kinh tế phát hiện xe ô tô biển kiểm soát.
09802 do tài xế Nguyễn Minh Phong, chú xã Lộc Phú, huyện Lộc Ninh điều khiển với tốc độ cao, có biểu hiện nghi vấn nên ra hiệu lệnh dừng xe.
Qua kiểm tra, đã phát hiện trên xe đang vận chuyển 460 bao đường cát có nhãn hiệu nước ngoài, tổng trọng lượng hơn 23 tấn.
Phong không xuất trình hóa đơn chứng từ nhập khẩu hợp pháp của số đường cát trên.
Trước đó, tại ấp Trà Là, xã Thanh Bình, huyện Hớn Quản, các trinh sát tiến hành kiểm tra xe ô tô biển kiểm soát 51C 13528.
Do tài xế Dương Văn Phước, chú quận 8, tp hcm điều khiển.
Tổ công tác phát hiện trên xe có 250 bao đường cát trắng có nhãn hiệu nước ngoài, không giấy tờ nào chứng minh được nguồn gốc số đường.
Phước khai nhận đã vận chuyển thuê với giá 300.000 đồng một tấn.
Cùng thời điểm, một tổ trinh sát khác phát hiện xe ô tô tải mang biển kiểm soát 93C 04885 do ông Nguyễn Công Huyên.
Chú thị trấn Thanh Bình, huyện Bù Đốp điều khiển.
Trong thùng xe có vận chuyển 99 bao đường cát có nguồn gốc xuất xứ nước ngoài nhập lậu vào nội địa.
Huyên khai nhận, khi điều khiển xe đến khu vực chợ cửa khẩu Hoàng Diệu, huyện Bù Đốp.
Thì thấy nhiều người Việt Nam và Campuchia đang sử dụng xe máy để vận chuyển đường lậu bằng đường tiểu ngạch từ Campuchia sang Việt Nam.
Thấy vậy, Huyên đã thu mua 99 bao đường lậu, mang về chia lẻ ra để bán lại cho các cửa hàng tạp hóa để kiếm lời.
Nhằm tránh sự phát hiện của lực lượng chức năng, các đối tượng thường sử dụng xe máy có phân khối lớn.
Vận chuyển trong đêm khuya hoặc giờ nghỉ trưa, tập kết ở những khu vực nằm sâu trong vườn tiêu hoặc lô cao su của người dân.
Rồi nhanh chóng vận chuyển đi tiêu thụ.
Để kiểm soát và đảm bảo tình hình an ninh trật tự trên tuyến biên giới.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự quản lý kinh tế và chức vụ công an tỉnh và công an các huyện thị xã.
Đã nhanh chóng triển khai các kế hoạch, biện pháp đấu tranh đạt hiệu quả cao. Đơn vị có xây dựng cái kế hoạch số 534 ngày 16 tháng 6 năm 2015 để phát động.
Cho cán bộ chiến sĩ trong đơn vị là đồng loạt ra quân, cán bộ chiến sĩ là phải thường xuyên là bám sát cái địa bàn, bám sát các cái nhiệm vụ và bám sát đối tượng để kịp thời chủ động đề ra các cái biện pháp là phòng ngừa, đấu tranh, là ngăn chặn đạt hiệu quả cao. Chỉ trong vài tháng gần đây, Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự quản lý kinh tế và chức vụ Công an tỉnh Bình Phước.
Và công an các huyện thị xã trong tỉnh đã phát hiện bắt giữ được hơn 60 tấn đường cát có nguồn gốc nước ngoài nhập lậu vào trong địa bàn tỉnh.
Đây là sự quyết tâm, nỗ lực của lực lượng công an trên mặt trận đấu tranh chống hàng giả, hàng lậu.
Tiếp tục là các tin tức liên quan tới tình hình mưa lũ.
Vào ngày hôm qua, ngày 16 tháng 9, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Bình cho biết.
Do ảnh hưởng của cơn bão số 3 trong những ngày qua, trên địa bàn tỉnh Quảng Bình đã có mưa to đến rất to.
Có hai người chết và mất tích, một người bị thương. Lốc xoáy đã làm sập và tốc mái 85 ngôi nhà tại hai huyện Quảng Ninh và Bố Trạch.
Thiệt hại về tài sản là rất lớn.
Trước đó vào ngày 15 tháng 9, anh Nguyễn Văn Thức sinh năm 1981 ở Mỹ Hòa, phường Quảng Phúc, thị xã Ba Đồn.
Đi thả lưới bắt cá bị nước cuốn trôi kẹt vào cống hói tre đã tử vong.
Cũng trong ngày 15 tháng 9, anh Cao Thanh Hải sinh năm 1976 ở bản Yên Hợp, xã Thượng Hóa, huyện Minh Hóa.
Đi ra bờ suối bị nước lũ cuốn trôi rồi mất tích.
Một người dân tại xã Vạn Ninh, huyện Quảng Ninh bị thương do lốc xoáy.
Chính quyền địa phương đang khẩn trương tìm kiếm người mất tích, thăm hỏi người bị nạn.
Và giúp các hộ dân khẩn trương dựng lại nhà bị tốc mái sớm ổn định cuộc sống.
Trước ảnh hưởng của trận lốc xoáy xảy ra vào dạng sáng ngày 15 tháng 9 ở một số địa phương trong tỉnh.
Khiến nhiều nhà dân và trường học bị tốc mái, hàng trăm hecta lúa, cây lưu niên và cây cao su bị gãy đổ.
Ubnd tỉnh Quảng Trị đã tiến hành chỉ đạo cũng như hỗ trợ bước đầu cho người dân khắc phục hậu quả.
Ổn định cuộc sống và sản xuất.
Các địa phương triển khai lực lượng giúp đỡ người dân.
Sửa chữa nhà cửa, thu hoạch mùa màng, hỗ trợ người dân thực hiện các biện pháp chống đỡ.
Cho diện tích cây cao su và cây nông nghiệp bị gãy đổ.
Chính quyền các địa phương động viên người dân thu hoạch diện tích lúa còn lại.
Tránh tình trạng lúa bị mọc mầm rụng hạt.
Tại các trường học bị hư hại bởi lốc xoáy, công tác khắc phục được gấp rút triển khai để.
Học sinh sớm có lớp học, không phải chịu tình trạng học ghép hay nghỉ học.
Trước đó vào rạng sáng ngày 15 tháng 9, mưa và lốc xoáy đã làm tốc mái 37 căn nhà và 3 trường học.
Tại xã Triệu Long và Triệu Hòa của huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Làm tốc mái 7 ngôi nhà tại xã Vĩnh Chấp, huyện Vĩnh Linh.
Gió lốc còn làm hư hại hơn 300 gốc cây cao su tại xã Vĩnh Chấp, huyện Vĩnh Linh.
Hàng trăm hecta lúa, sắn, cây nông nghiệp và cây lưu niên bị gãy đổ, hơn 10 tấn lúa bị ướt.
Thì tại thành phố Đà Nẵng đã có hàng loạt cây xanh bị đổ.
Bão gây ra việc đổ cây là điều có thể chấp nhận được.
Thế nhưng khi những cây này bị gãy đổ, thậm chí là bị bật gốc.
Thì đã xuất hiện nhiều vấn đề bất thường trong việc trồng, quản lý, chăm sóc cây xanh tại Đà Nẵng.
Ghi nhận sau của phóng viên ANTV thường trú tại Đà Nẵng.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Khi cơn bão số 3 đi qua hơn 1 giờ đồng hồ.
Tại đường Ngô Quyền.
Đường Trần Hưng Đạo.
Và nhiều con đường khác.
từ ngày anh làm đây anh chứng kiến lần thứ hai
Lần thứ nhất là nó đổ là anh đã dựng lên rồi.
Đằng này đổ thì anh dựng không nổi nữa khi cây nó to rồi.
2 năm sau bây giờ cây to dựng không nổi nữa. Khả năng là.
Khả năng là do người ta trồng bị cạn quá.
Như cái giải mà của cái đường Ngô Quyền đó kìa là.
Nguyên một cái dãy đó đó bây giờ thấy ngã hàng loạt cũng nằm.
Do là còng vẫn có một đoạn ngắn nên là.

Làm ra một cái cây.
Cao nữa mà gió không chịu cho nổi.
Cây được trồng quá nông và rễ cây không bám được vào đất.
Tán cây thì quá lớn và không được cắt tỉa.
Thậm chí là việc chằng chống qua loa.
Bão số 3 không đổ bộ trực tiếp vào Đà Nẵng.
Và cường độ cũng không phải lớn.
Thế nhưng, rất nhiều cây xanh đã bị gãy đổ.
Thế đường Ngô Quyền phải mình trồng không ạ? Ngô Quyền thì không cây trồng. Vâng, trồng. nhưng mà trồng từ lâu Rồi. Còn đường Trần Hưng Đạo ạ? Trần Hưng Đạo cũng là cây trồng. Là mình trồng nhưng đấy là lại chính là những con đường mà cây lại đổ nhiều nhất. Ừ. Cháu đi khảo sát mà. Cái này không phải cây trồng mà bị ngã nhiều là.
Lỗi do bên đơn vị thi công. Mà vấn đề là xem.
Thử cái chỗ đó lý do sao nó ngã. Ngay con đường Nguyễn Văn Linh này bây giờ.
Cây mà ngã xuống tróc gốc. Anh.

Công ty Công viên Cây xanh Đà Nẵng là đơn vị nắm độc quyền.
Trong đầu tư phát triển cây xanh trên địa bàn Đà Nẵng.
Hơn 500 cây xanh bị đổ ngã trong cơn bão số 3.
Có cường độ không lớn đã đặt ra trách nhiệm của công ty.
Trách nhiệm của công ty là cắt tỉa cành nhánh.
Để hạn chế thiệt hại.
Tức là khi mà cắt tỉa cành nhánh, cái tán lá nó nhẹ bớt, nó thoáng.
Thì gió thổi qua nó không phải là vật cản.
Thì đỡ bị đổ ngã.
Thế thì đối với cái địa bàn của thành phố Đà Nẵng.
90.000 cây xanh bóng mát. Và công.
Triển khai cắt tỉa từ tháng 7. Nha.
Tháng 6 không thể làm được.
Tháng 7 mà cũng phải là làm những cái nơi nào xa dân làm dần vào.
Chứ còn là thời tiết nắng nóng.
Mà nếu như đi cắt tỉa cành nhánh thì dân người ta phản ứng.
Đây là làm từ tháng 7 tháng 8.
Bây giờ qua đầu tháng 9.
Khối lượng làm chưa được bao nhiêu hết.
Phương tiện thì thiếu.
Thì bão đổ bộ. Năm
Khi cơn bão số 11 đổ bộ vào Đà Nẵng.
Thì cũng đã có hàng trăm cây.
Xanh bị đổ, gây thiệt hại trên 30 tỷ đồng.
Sự thật được phơi bày.
Đó là cây được trồng nông, trồng ẩu.
Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã kiểm điểm.
Quy trách nhiệm cho các tập thể, cá nhân có liên quan.
Và thực trạng này lại tiếp tục.
Khi hơn 500 cây xanh bị đổ.
Và bị nghiêng.
Chỉ trong cơn bão số 3 này.
Khoan bàn đến việc trách nhiệm này do đơn vị nào.
Chỉ nói đến việc an toàn của người dân.
Đang bị đe dọa trong mùa bão.
Cũng đủ khiến cho nhiều người phải suy ngẫm.
Theo thống kê của Bộ Xây dựng.
Cho đến thời điểm này đã có.
4.498 hộ nghèo khu vực miền Trung.
Hoàn thành xây dựng nhà ở phòng tránh bão.
Đạt tỷ lệ 17% so với đề án.
Đạt 16% so với.
Tổng số lượng hộ sau giả soát.
Chương trình hỗ trợ hộ nghèo khu vực miền Trung.
Xây dựng nhà ở phòng tránh bão lụt.
Đã huy động được hơn

Trong đó có 233 tỷ đồng.
Vốn ngân sách trung ương.
Hơn 12 tỷ đồng vốn ngân sách địa phương.
132 tỷ đồng vốn vay ngân hàng chính sách xã hội.
Và huy động từ các nguồn khác.
Hơn 69 tỷ đồng.
Hiện các địa phương đã giải ngân xấp xỉ 150 tỷ đồng.
Khảo sát thực tế của Bộ Xây dựng cho thấy.
Các căn nhà phòng tránh bão lụt đã hoàn thành.
Đều có cao độ sàn xây dựng.
Vượt mức ngập cao nhất.
Tại vị trí xây dựng và có diện tích tối thiểu.
Một tầng từ 15 m hai trở lên.
Đa số các căn nhà này có giá thành xây dựng.
Từ 30 đến 40 triệu đồng.
Thậm chí nhiều hộ gia đình huy động được thêm nguồn lực.
Để xây những căn nhà có diện tích rộng hơn.
Giá thành tới 50 đến 60 triệu đồng.
Dù chỉ cách trung tâm huyện Sông Mã.
Tỉnh Sơn La chưa đầy 4 km.
Nhưng từ nhiều năm nay hàng trăm hộ dân.
Ở xã Nàng Nghịu, huyện Sông Mã.
Vẫn chưa được sử dụng điện lưới quốc gia.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi ghi nhận sau đây.
Của nhóm phóng viên thời sự.
Đây là cách mà nhiều năm nay.
Gần 90 hộ dân bản Sum Côn xem TV.
Do nguồn điện được lấy bằng các phương tiện tự chế.
Nên không đủ để cung cấp.
Muốn xem được TV.
Các bóng đèn thắp sáng trong nhà phải tắt hết.
Và để thắp sáng.
Thì chỉ còn cách duy nhất.
Là nhờ đến những ngọn nến như thế này.
Còn đây là nguồn cung cấp điện.
Cho người dân trong bản.
Những chiếc máy thủy điện nhỏ.
Được người dân tự chế.
Để lấy nguồn điện từ dòng sông Mã về.
Phục vụ sinh hoạt hàng ngày.
Tuy nhiên, vào mùa mưa lũ.
Thì họ phải đối mặt với nguy hiểm.
Bởi vì dòng nước đổ về rất lớn.
Đợt lũ vừa qua đã cuốn trôi.
Chiếc máy phát điện của gia đình.
Anh Lường Văn Tiên.
Ở bản Sung Côn.
Nhưng rất may.
Anh đã kịp thời phát hiện và giữ lại được.
Đối với những hộ gia đình nghèo như gia đình anh.
Chiếc máy thủy điện có giá khoảng 4 triệu đồng này.
Là tài sản rất lớn.
Phải tích cóp rất lâu mới mua được.
Mưa lũ đi qua.
Anh lại tiếp tục đưa chiếc máy thủy điện ra sông Mã.
Để lấy điện cho gia đình.
Người dân nơi đây gặp rất nhiều khó khăn trong sinh hoạt.
Cũng như sản xuất.
Do không tiếp cận được với các phương tiện hữu ích khác.
Phải học trong điều kiện thiếu ánh sáng.
Bản có 87 hộ dân.
Thì có tới 41 hộ nghèo.
Mỏi mòn ngóng chờ.
Được sử dụng điện lưới quốc gia.
Là tâm lý chung của người dân nơi đây.
Từ có điện vào cái đất sông Mã này.
Nhân dân bà con bốn bản chúng tôi.
Suốt kiến nghị đề nghị các cuộc họp.
Với các cấp có thẩm quyền.
Xem xét được.
Nhân dân chúng tôi được có điện thắp sáng.
Cùng với bản Sum Côn.
Trên địa bàn xã Nà Nghịu.
Hiện còn 3 bản với gần 400 hộ dân.
Chưa có điện lưới quốc gia để sử dụng.
Và đây cũng là tình trạng chung.
Của hàng trăm bản khác.
Ở huyện Sông Mã.
Thưa quý vị.
Trở thành thành viên.
Trên trang mạng xã hội Facebook.
Nhiều người có thể cảm thấy hạnh phúc.
Vì được thể hiện tất cả những suy nghĩ mong muốn của bản thân.
Mà không bị ai ngăn cấm.
Xong khi đưa lên mạng.
Thì tất cả những gì riêng tư của mình.
Ít ai nghĩ rằng một ngày nào đó.
Các thông tin này sẽ được sử dụng.
Để chống lại chính họ.
Thông tin chi tiết trên bài viết Facebook.
Mặt trái nhìn từ góc độ an ninh.
Trên báo Công an Nhân dân số ra sáng ngày hôm nay.
Sẽ tiếp tục đưa ra những lời cảnh báo.
Khi tham gia mạng xã hội Lưu Trung Hòa.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Yêu cầu các đơn vị thi công.
Tại 21 công trường đang thi công.
Phải bố trí lực lượng túc trực.
Hướng dẫn giao thông 24 trên 24 giờ.
Bố trí các điểm rào chắn di động.
Để mở thêm một làn đường cho phương tiện lưu thông.
Vào giờ cao điểm.
Sở Giao thông Vận tải cũng đề nghị tăng cường công tác.
Điều tiết giao thông, rà soát các phương án.
Tổ chức giao thông, bổ sung biển báo.
Đèn tín hiệu, tổ chức phân luồng từ xa.
Hạn chế một số phương tiện giao thông.
Tăng cường kiểm tra xử lý các vi phạm.
Giải tỏa, lấn chiếm vỉa hè, lòng đường.
Theo đúng quy định, kể cả việc.
Dừng đỗ xe trái phép.
Vào sáng ngày 16 tháng 9.
Ban An toàn giao thông thành phố Hà Nội đã tổ chức hội nghị tổng kết.
5 năm thực hiện cuộc vận động xây dựng phong trào.
Văn hóa giao thông với bình yên sông nước.
Sau 5 năm thực hiện cuộc vận động.
Tình hình trật tự an toàn giao thông đường thủy.
Đã có nhiều chuyển biến tích cực.
Công tác tuyên truyền giáo dục và nâng cao nhận thức người dân.
Được đẩy mạnh, phong phú về nội dung và hình thức.
Góp phần tích cực giảm thiểu về cả số vụ.
Lẫn mức độ vi phạm luật an toàn giao thông đường thủy.
Công tác tuần tra kiểm soát và xử lý.
Các vụ việc vi phạm luật an toàn giao thông đường thủy.
Được tăng cường.
Đã kiểm tra và xử lý gần 1.700 trường hợp.
Vi phạm trật tự an toàn giao thông đường thủy.
Phạt tiền hơn 2 tỷ đồng.
Cấp phát miễn phí 750 áo phao.
Phao cứu sinh ở các bến đò, làng trài.
Trong những năm thực hiện cuộc vận động.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Không xảy ra vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng nào.
Gây thiệt hại về người.
Trên các tuyến đường giao thông đường thủy nội địa.
An Giang là tỉnh có hệ thống sông ngòi chằng chịt.
Với hơn 2.000 km đường thủy nội địa.
Và khoảng 150 bến đò khách ngang sông.
Hiện nay đang trong mùa mưa lũ.
Mực nước trên các sông rạch dâng cao.
Tạo ra những dòng nước chảy xiết.
Gây nguy hiểm cho các loại phương tiện tham gia giao thông.
Cùng với đó, dông lốc kết hợp với mưa lớn kéo dài.
Đã ảnh hưởng không nhỏ đến cuộc sống của người dân.
Sinh sống trên vùng sông nước.
Với hệ thống sông ngòi chằng chịt.
Hàng ngày có hàng nghìn phương tiện.
Giao thông đường thủy đi lại, vận chuyển hàng hóa và hành khách.
Vào khoảng tháng 7, tháng 8 âm lịch hàng năm.
Nước lũ từ thượng nguồn bắt đầu đổ về.
Kết hợp với mưa lớn và chiều cường dâng cao.
Tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông đường thủy nội địa.
Trước thực trạng này.
Lực lượng cảnh sát đường thủy công an tỉnh An Giang.
Đã chủ động triển khai.
Thực hiện đồng bộ nhiều biện pháp bảo đảm an toàn giao thông.
Trong đó đặc biệt chú trọng đến công tác tuyên truyền.
Phổ biến các quy định của luật giao thông đường thủy nội địa.
Cho các chủ phương tiện tham gia giao thông.
Các bến đò khách ngang sông.
Và các hộ dân làm việc sinh sống trên sông.
Giờ cao điểm chúng tôi tăng cường thêm một phương tiện.
Nữa là 4 phương tiện để đảm bảo cho hành khách qua lại.
Cái thứ nhất, cái thứ hai là có dụng cụ cầm tay cho hành khách khi qua đò.
Cái thứ ba là chở đúng người theo phương tiện đã đăng ký.
Và trong mùa mưa lũ.
Là bớt thêm 25%.
Một nguyên nhân khác làm cho tình hình giao thông đường thủy.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn.
Và dễ xảy ra tai nạn.
Là tình trạng vận chuyển quá tải trọng cho phép.
Theo chân tổ tuần tra kiểm soát trên tuyến sông Hậu.
Chỉ trong vòng hơn một giờ đồng hồ.
Chúng tôi phát hiện có gần chục phương tiện vận chuyển hàng hóa.
Vi phạm các quy định an toàn giao thông đường thủy nội địa.
Mặc dù lực lượng cảnh sát đường thủy đã nhiều lần nhắc nhở giáo dục.
Thậm chí lập biên bản xử lý với mức cao.
Song vì lợi nhuận.
Các chủ phương tiện này vẫn tái phạm.
Bất chấp nguy hiểm rình rập từ những dòng nước xoáy.
Nhất là khi có sóng to gió lớn.
Khi bị kiểm tra xử lý.
Các chủ phương tiện này đưa ra nhiều lý do.
Để biện minh cho hành vi vi phạm của mình.
Cũng được anh em bên cảnh sát giao thông đường thủy nhắc nhở.
Cũng nhiều lần cũng vi phạm, cũng đã bị phạt.
Rồi lên mình cố gắng giảm tải lại.
Vì lý do cũng vì cuộc sống thôi.
Nhưng mà mình đi vô công trình.
Nếu mình chở nổi lên.
Thì bên công trình người ta trừ khối lượng của mình.
Thì thấy nó cũng nguy hiểm.
Nhưng mà tại vì cái việc làm cho cát.
Mình phải chở như vậy nó có mới được có khối lượng.
Song song với công tác tuyên truyền nhắc nhở.
Lực lượng cảnh sát đường thủy.
Còn đẩy mạnh công tác tuần tra kiểm soát.
Trên các tuyến và địa bàn trọng điểm.
Tổ chức cho lực lượng thường xuyên ứng trực.
Sẵn sàng ứng cứu kịp thời tính mạng và tài sản của nhân dân.
Hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại.
Do mưa lũ gây ra.
Nhất là vào những đêm có mưa to gió lớn. Mùa mưa lũ này thì cái lực lượng đường thủy sẽ tăng cường chốt chạm ở các cái điểm mà có nguy cơ gây tai nạn giao thông để mà nhắc nhở, để kiểm tra nhắc nhở là người tham gia giao thông.
Theo dự báo của các cơ quan chức năng.
Trong mùa mưa lũ.
Thời tiết tiếp tục diễn biến phức tạp.
Chính vì vậy, mọi người cần nêu cao cảnh giác.
Cập nhật thường xuyên.
Các thông tin dự báo thời tiết.
Các chủ phương tiện tham gia giao thông.
Và các hộ dân sinh sống, nuôi thủy sản.
Mua bán trên sông.
Cần đề cao ý thức chấp hành pháp luật.
Thực hiện nghiêm các quy định về bảo đảm an toàn giao thông.
Đường thủy nội địa.
Tránh những hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra.
Trong mùa mưa lũ.
Hội chữ thập đỏ tỉnh Quảng Ngãi.
Vừa phối hợp với Ban An toàn giao thông tỉnh.
Tổ chức các lớp tập huấn trang bị kiến thức.
Và kỹ năng sơ cấp cứu tai nạn giao thông.
Cho tình nguyện viên các xã phường thị trấn.
Trên trục đường quốc lộ, tỉnh lộ.
Và lái xe các cơ quan trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Các kiến thức và những kỹ năng cơ bản.
Khi sơ cấp cứu ban đầu cho nạn nhân tai nạn giao thông.
Được Hội Chữ thập đỏ tỉnh Quảng Ngãi.
Hướng dẫn tường tận cho tình nguyện viên.
Và lái xe của các cơ quan trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Những điều cần làm trước tiên.
Khi sơ cấp cứu người bị tai nạn giao thông.
Cách băng bó xử lý vết thương ban đầu.
Cho nạn nhân tai nạn giao thông.
Cách cầm máu cho nạn nhân, v v.
Đều được truyền đạt một cách cụ thể.
Giúp cho các tình nguyện viên và tài xế lái xe nắm vững.
Để vận dụng vào thực tế.
Khi cứu giúp người bị tai nạn giao thông.
Ban an toàn giao thông tỉnh Quảng Ngãi.
Và Hội chữ thập đỏ tỉnh Quảng Ngãi.
Sẽ tiếp tục phối hợp để tổ chức thêm nhiều lớp.
Trang bị kiến thức và kỹ năng sơ cấp cứu tai nạn giao thông.
Cho các tình nguyện viên, các lái xe cơ quan nhà nước.
Và kể cả tài xế của các đơn vị vận tải.
Nhằm nâng cao kỹ năng sơ cấp cứu tai nạn giao thông.
Cho lái xe và tình nguyện viên.
Góp phần hạn chế tử vong và các di chứng sau tai nạn.
Đối với người tham gia giao thông.
Chiều hôm qua trên đường quốc lộ 14.
Đoạn qua ấp Bình Lợi, xã Nghĩa Bình, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Khiến một người đàn ông tử vong tại chỗ.
Theo thông tin ban đầu vào thời điểm trên.
chiếc xe ba gác mang biển kiểm soát sáu mươi một h ba một nghìn ba trăm bốn mươi ba
1343 do một người đàn ông tên Hoàng khoảng 40 tuổi điều khiển.
Khi đi đến đoạn đổ dốc ấp Bình Lợi.
Tài xế Hoàng bất ngờ mất lái.
Lao sang phần đường đối diện.
Cùng lúc này, chiếc xe bồn chở xăng mang biển kiểm soát.
Do tài xế Nguyễn Đình Thanh Tuyên.
mươi tuổi điều khiển.
Chạy theo hướng ngược lại đang lên dốc.
Do xe ba gác lao sang quá nhanh và đột ngột.
Nên tài xế Tuyên xử lý không kịp.
Đã tông thẳng xe bồn vào đầu xe ba gác.
Cú tông quá mạnh khiến người đàn ông điều khiển xe ba gác.
Bị văng xuống đường, tử vong tại chỗ.
Nguyên phần thân chiếc xe ba gác bị gãy đôi.
Dập nát hoàn toàn.